Những người cao tuổi, những người mắc bệnh lý nền là đối tượng được cảnh báo nguy cơ cao nhiễm bệnh COVID-19.
Có thể diễn tiến nặng hơn so với những người bình thường khác.
Chính vì vậy, người cao tuổi cần chủ động các biện pháp phòng dịch bệnh.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, thì người cao tuổi là một trong ba nhóm đối tượng có nguy cơ cao lây nhiễm COVID-19.
Điều này cũng được khẳng định qua các con số thống kê về tỷ lệ nhiễm bệnh và tử vong được công bố trên toàn thế giới.
Tuổi càng cao, các cơ quan trong cơ thể có sự thoái hóa, suy giảm chức năng, khiến cho hệ miễn dịch của cơ thể yếu dần.
Những người lớn tuổi thường đã mắc các bệnh lý nền trước đó, do đó khả năng chống lại sự xâm nhập và các tấn công của virus kém hơn. Với những người bệnh mà có các cái bệnh nền thì khi bị virus SARS-CoV-2 nó tấn công thì các cái diễn biến nó sẽ nghiêm trọng hơn rất nhiều và cái việc điều trị nó cũng sẽ phức tạp hơn rất nhiều. Bản thân SARS-CoV-2 nó đã gây ra một cái tỷ lệ tử vong nhất định ở những bệnh nhân nặng. Thế cộng với các cái bệnh lý nền ấy, bản thân nó cũng có thể nguy cơ dẫn đến một cái tỷ lệ tử vong nhất định nào đó. Thế hai cái nó phối hợp với nhau.
Trong khi đó, mùa đông được cho là điều kiện thuận lợi mà virus SARS-CoV-2 có thể phát triển cực nhanh và mạnh.
Vì vậy, người cao tuổi cần đặc biệt chủ động các biện pháp phòng chống COVID-19 cho mình và nhắc nhở những người xung quanh.
Cũng tránh đến những cái nơi đông người, trường hợp bắt buộc thì trong cái đợt này thì là bắt buộc này thì tôi cũng phải đến bệnh viện thôi.
Nhưng mà tuy nhiên rằng là tôi thấy là kể cả bản thân tôi hay là những cái người mà đi khám bệnh thì đều rất là ý thức trong cái câu chuyện là phòng chống cho người khác.
Ai cũng đeo khẩu trang đầy đủ và cũng giữ cái khoảng cách cho những người khác, thì rửa tay.
Tuy nhiên, các bác sĩ cũng khuyến cáo người cao tuổi cũng không nên e ngại COVID-19 mà tự ý điều trị ở nhà, không đến bệnh viện.
Bởi có rất nhiều trường hợp vì sợ nguy cơ.

Người cao tuổi cần đặc biệt lưu ý và tuân thủ các biện pháp khuyến cáo của Bộ Y tế.